Vào lúc 12 giờ 13 phút trưa theo giờ địa phương ngày 29 tháng 2, tại thủ đô Moscow, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã trình bày thông điệp liên bang trước Quốc hội.
Thông điệp liên bang là một trong những bài phát biểu quan trọng hàng năm của Tổng thống Nga, được quy định theo hiến pháp.
Trong đó Tổng thống Nga sẽ cung cấp thông tin về tình hình đất nước, sự phát triển trong năm qua.
Cũng như lĩnh vực sẽ trở thành ưu tiên trong chính sách đối nội và đối ngoại trong tương lai.
Ông Putin nắm quyền tổng thống hoặc thủ tướng từ năm 1999, thường có bài phát biểu được truyền hình toàn quốc để gửi tín hiệu tới công chúng trong và ngoài nước.
Các nội dung được nhấn mạnh khác nhau tùy thuộc vào điều kiện chính sách đối nội và đối ngoại.
Năm 2022, sự kiện đã bị hủy do tình hình thay đổi liên tục liên quan đến hoạt động quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Năm ngoái, đúng như dự đoán, ông Putin dành phần lớn thời gian cho chiến dịch quân sự ở Ukraine và cuộc đối đầu với phương Tây.
Tất nhiên, ông Putin cũng nêu ra những vấn đề khác.
Sự kiện lần này diễn ra không chỉ trong bối cảnh xung đột ở Ukraine vẫn tiếp diễn.
Mà còn diễn ra ngay trước cuộc bầu cử tổng thống mà ông Putin đang tranh cử với tư cách ứng viên tự ứng cử.
Năm 2018, cũng ngay trước cuộc bỏ phiếu, người phát ngôn Điện Kremlin Peskov nhấn mạnh.
Thông điệp này là nền tảng cho chiến dịch tranh cử của Tổng thống Putin.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga cho biết việc này không vi phạm pháp luật.
Chiến dịch tranh cử trên các phương tiện truyền thông bắt đầu vào ngày 17 tháng 2 và sẽ kết thúc vào ngày 14 tháng 3.
Ngay trước ngày đầu tiên bỏ phiếu.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, thông điệp sẽ kéo dài hơn một giờ.
Với mục tiêu chính là đề ra kế hoạch hành động.
Tổng thống Putin cũng sẽ có một số phát biểu với các nước phương Tây.
Nhưng ông sẽ nhấn mạnh hơn vào các vấn đề chủ quyền của Nga.
Ông Peskov cũng lưu ý, Tổng thống Putin sẽ công bố thông điệp này không chỉ với tư cách là nguyên thủ quốc gia hiện tại.
mà còn với tư cách một ứng cử viên tổng thống về nhiều mặt.
Đây sẽ là chương trình tranh cử tổng thống.
Thông điệp sẽ phản ánh những ý tưởng của công chúng đã được truyền đạt tới Tổng thống trong các chuyến công du khu vực.
Thông điệp năm nay dự kiến sẽ chú trọng nhiều đến đối nội, đặt ra những mục tiêu cho nước Nga trong 6 năm tới.
Thông điệp được đưa ra trong bối cảnh cuộc bầu cử Tổng thống Nga sẽ diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Trong đó Tổng thống Putin tham gia ứng cử và nhiều khả năng sẽ tái đắc cử.
Ngay phần đầu thông điệp liên bang lần này, Tổng thống Putin đã chỉ trích các nước phương Tây đẩy Nga vào cuộc chạy đua vũ trang.
Đồng thời cho biết Nga sẽ tăng cường sức mạnh quân sự ở biên giới phía Tây trong bối cảnh Phần Lan và Thụy Điển gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tổng thống Putin cũng tuyên bố Nga sẵn sàng đối thoại với Mỹ về vấn đề ổn định chiến lược.
Tuy nhiên, ông khẳng định Moscow không chấp nhận bị cưỡng ép để đàm phán.
Tổng thống Putin cũng cảnh báo các nước phương Tây về những hậu quả nếu NATO đưa quân vào Ukraine.
Ông khẳng định Nga có các vũ khí để tấn công vào lãnh thổ các nước này.
Về chính sách đối ngoại, ông Putin đã nhiều lần vạch ra quan điểm và ưu tiên của Nga.
Do đó, các nhà phân tích cho rằng, về khía cạnh bên ngoài, Tổng thống Nga có thể sẽ tập trung vào mối quan hệ với các nước thân thiện.
Theo thông lệ, Tổng thống Nga dành một giờ hoặc hơn một chút để công bố thông điệp.
Năm 2023, bài phát biểu của ông Putin kéo dài 1 giờ 45 phút.
Đây là thông điệp liên bang đầu tiên kể từ khi bắt đầu chiến dịch đặc biệt ở Ukraine.
Và trở thành một trong những bài phát biểu dài nhất của Tổng thống trước Quốc hội.
Thông điệp của ông Putin trước bầu cử tổng thống năm 2018 là kỷ lục có thời lượng dài nhất 1 giờ 55 phút.
Thông điệp ngắn nhất là năm 2005 với khoảng 48 phút.
Khoảng 1.000 người đã được mời đến dự buổi phát biểu thông điệp liên bang hàng năm của nhà lãnh đạo Nga.
Trong số đó có thành viên của cả hai viện trong Quốc hội Nga, các quan chức chính phủ và chính quyền.
Người đứng đầu Tòa án Hiến pháp và tối cao, các thống đốc, đại diện các tổ chức tôn giáo, nhà ngoại giao và nhà báo, kể cả người nước ngoài.
Ngoài ra, theo người phát ngôn Điện Kremlin.
Những người tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine cũng được mời.
Ngày 24 tháng 2, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev tuyên bố Nga sẽ tìm cách trả thù các lệnh trừng phạt lớn của phương Tây.
Sau khi Mỹ công bố loạt biện pháp mới nhằm vào Moscow.
Theo ông Medvedev, lý do vì sao các lệnh trừng phạt rất rõ ràng, đó là người dân Nga càng gặp khó khăn thì phương Tây càng có lợi.
Tất cả chúng ta chỉ cần ghi nhớ điều này và trả thù họ bất cứ khi nào có thể. Họ là kẻ thù chúng ta.
Tuyên bố của ông Medvedev được đưa ra một ngày sau khi Mỹ công bố loạt biện pháp trừng phạt mới với Nga khi chiến sự tại Ukraine tròn 2 năm.
Và sau cái chết của thủ lĩnh đối lập Nga Alexei Navalny.
Các biện pháp trừng phạt mới nhất nhắm vào 500 mục tiêu, trong đó hệ thống thẻ tín dụng do Nga thiết lập để tránh phụ thuộc vào các mạng lưới thanh toán có trụ sở tại Mỹ.
Bộ Tài chính Mỹ cũng cho biết họ nhắm mục tiêu vào các quỹ đầu tư và ngân hàng khu vực để tấn công vào cơ sở hạ tầng tài chính cốt lõi của Nga.
Trong số các doanh nghiệp chủ chốt bị nhắm tới, có công ty hậu cần vận tải Suez bị Mỹ cho là phục vụ Bộ Quốc phòng Nga, cùng nhà sản xuất thép Michen. Những lĩnh vực khác là in 3D, robot và tự động hóa.
Ông Medvedev kêu gọi người dân gây khó khăn cho nền kinh tế phương Tây và kích động sự bất mãn của công chúng đối với chính sách kém cỏi của các chính quyền phương Tây.
Nga cũng nên thực hiện các hoạt động không thể thảo luận công khai trên lãnh thổ các nước phương Tây, song ông Medvedev không nêu chi tiết đó là hoạt động gì.
Nga trước đó bị cáo buộc kích động thông tin sai lệch ở các nước phương Tây.
Từ khi Nga mở chiến dịch tại Ukraine, Mỹ và đồng minh phương Tây đã áp lệnh trừng phạt chưa từng có nhằm vào nhiều lĩnh vực của Moscow.
Các biện pháp mới nhất được Mỹ đưa ra khi Nga giành ưu thế trên chiến trường và Ukraine đang vật lộn với tình trạng thiếu nguồn cung vũ khí từ phương Tây.
Điện Kremlin liên tục khẳng định các lệnh trừng phạt kinh tế của phương Tây nhằm gây tổn hại cho người dân thường Nga và Moscow có thể vượt qua những thách thức này.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố sẽ ban hành hơn 500 lệnh trừng phạt mới nhắm vào Nga khi Washington tìm cách tăng áp lực lên Moscow.
Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ sẽ áp đặt các hạn chế xuất khẩu đối với gần 100 thực thể bị cáo buộc hỗ trợ cho Nga, đồng thời có biện pháp để làm giảm hơn nữa doanh thu từ năng lượng của Nga.
Các biện pháp này nhằm buộc Nga phải chịu trách nhiệm về xung đột Ukraine và cái chết của thủ lĩnh phe đối lập Alexei Navalny.
Theo đó, loạt biện pháp được đưa ra vào ngày 23 tháng 2 sẽ nhắm vào những cá nhân có liên quan đến việc bắt Navalny tại Nga, cũng như lĩnh vực tài chính, cơ sở công nghiệp quốc phòng, mạng lưới mua sắm Nga và những thực thể trốn tránh lệnh trừng phạt trên nhiều châu lục.
Các biện pháp trừng phạt mới nhất sẽ đặc biệt nhắm vào hệ thống thẻ tín dụng do Nga thiết lập để tránh phụ thuộc vào các mạng lưới thanh toán có trụ sở tại Mỹ.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết họ đã nhắm tới các quỹ đầu tư và ngân hàng khu vực để tác động tới cơ sở hạ tầng tài chính cốt lõi của Nga.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nhấn mạnh, chúng ta sẽ đảm bảo ông Putin phải trả giá, thậm chí còn đắt hơn nữa.
Theo ông Joe Biden, 2 năm trôi qua, người dân Ukraine tiếp tục chiến đấu với lòng dũng cảm to lớn, nhưng họ sắp hết đạn.
Ukraine cần thêm nguồn cung cấp từ Mỹ để chống lại các cuộc tấn công không ngừng nghỉ của Nga.
Đây là lý do Hạ viện phải thông qua dự luật bổ sung của lưỡng đảng về an ninh quốc gia trước khi quá muộn.
Từ khi Nga mở chiến dịch quân sự tại Ukraine, Mỹ và đồng minh phương Tây đã áp loạt lệnh trừng phạt chưa từng có nhằm vào nhiều lĩnh vực của Moscow.
Các biện pháp mới nhất được đưa ra khi Nga giành ưu thế trên chiến trường và Ukraine đang vật lộn với tình trạng thiếu nguồn cung vũ khí từ phương Tây.
Mới đây, Nga đã phát lệnh truy nã bà Kaja Kallas, là Thủ tướng Estonia, cùng nhiều quan chức ở các quốc gia vùng Baltic.
Vì xúc phạm ký ức lịch sử và có sự thù địch đối với nước này.
Sau vụ việc, phía Estonia đã có những động thái.

Theo Financial Times, đây là lần đầu tiên Điện Kremlin ban hành các cáo buộc hình sự đối với một lãnh đạo phương Tây kể từ khi phát động cuộc chiến ở Ukraine.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết bà Kallas bị truy nã vì xúc phạm ký ức lịch sử.
Trong khi đó, theo hãng thông tấn nhà nước TASS Nga, các quan chức vùng Baltic bị buộc tội phá hủy tượng đài các binh sĩ Liên Xô.
Và hành vi này có thể bị phạt tù 5 năm theo Bộ Luật Hình sự Nga.
Theo cơ sở dữ liệu của Bộ Ngoại giao Nga, cùng với bà Kallas, trong lệnh truy nã của Nga còn có Ngoại trưởng Estonia Taimar Peterkop.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Lithuania Simonas Kairys, khoảng 600 đến 100 thành viên của Quốc hội tiền nhiệm Latvia đã kết thúc nhiệm kỳ vào tháng 11 năm 2022.
Hàng chục chính trị gia khác của vùng Baltic cũng có mặt trong danh sách này, bao gồm các thị trưởng, phó thị trưởng thành phố, cựu bộ trưởng nội vụ.
Trước đó, vào năm 2022, bà Kallas thông báo.
Chính phủ Estonia đã quyết định dỡ bỏ tất cả biểu tượng thời Liên Xô khỏi các khu vực công cộng trong thời gian sớm nhất.
Tháng 8 năm 2022, bà Kallas đã nêu quan điểm hàng trăm công trình tưởng niệm thời Liên Xô tại Estonia, gợi nhớ tới những vết thương lịch sử.
Đặc biệt trong bối cảnh Nga mở chiến dịch quân sự tại Ukraine, do đó cần phải gỡ bỏ.
Là thành viên của cả EU và NATO, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, Estonia thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ dành cho Kiev trong xung đột giữa Nga và Ukraine.
Theo hãng tin Reuters, những năm gần đây, Estonia và các quốc gia láng giềng Latvia và Lithuania đã đẩy mạnh việc gỡ bỏ các công trình tưởng niệm những người thiệt mạng trong Thế chiến II có từ thời Liên Xô.
Hoạt động này ngày càng được đẩy mạnh sau khi Nga mở chiến dịch quân sự tại Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Được biết, chính quyền Estonia dưới sự lãnh đạo của bà Kallas đã thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ đối với Ukraine.
Vào tháng 1 vừa qua, chính phủ Estonia thông báo sẽ phân bổ 1,3 tỷ USD hỗ trợ Ukraine cho tới năm 2025.
Đặc biệt vào đầu tháng 2, căng thẳng giữa Estonia với Nga đã tăng vọt sau khi nước này bí mật lên kế hoạch cải táng hải cốt của các quân nhân Liên Xô tại nghĩa trang quân đội Tallinn.
Đại sứ quán Nga tại Estonia cho biết, kế hoạch này được thực hiện bí mật, không có bất cứ phương tiện truyền thông nào đưa tin và không có sự đồng ý của người thân các quân nhân đã khuất.
Sau khi biết tin, Moscow đã vô cùng giận dữ và gọi kế hoạch đen này là hành động phá hoại nhằm vào Nga.
Lâm thời Estonia Vana Melder đã được triệu tập tới Bộ Ngoại giao Nga để nhận công hàm phản đối.
Moscow đồng thời tuyên bố sẽ đáp trả tương xứng hành động của quốc gia Baltic.
Trước những cáo buộc nêu trên, ngày 18 tháng 2, nữ thủ tướng Estonia đã bác bỏ lệnh bắt giữ do Nga đưa ra.
Bà cho rằng đó chỉ là nỗ lực của Moscow nhằm cảnh báo bà trong bối cảnh có nhiều đồn đoán cho rằng nữ thủ tướng Estonia có thể đảm nhiệm chức vụ cấp cao trong Liên minh châu Âu.